Hơn một tháng nay, hiện tượng cây sầu riêng chết hàng loạt chưa rõ nguyên nhân tại các xã Ea Iông, Ea Kênh và thị trấn Phước An, huyện Krông Pắc, Đắk Lắk, gây thiệt hại nặng nề về kinh tế, khiến người nông dân hoang mang.
Địa phương chịu nhiều thiệt hại nhất là xã Ea Dông với diện tích trên 500 hectare sầu riêng được trồng xen canh trong các lô cà phê.
Cây sầu riêng bị bệnh có biểu hiện đốm lá, cháy khô lá, chết ngược từ cành ngọn xuống cành gốc, nứt thân, thối cành, xì mủ và có tốc độ lây lan nhanh.
Theo kết quả khảo sát bước đầu của Chi cục Trồng trọt và Bảo vệ thực vật tỉnh Đắk Lắk, Viện Khoa học Kỹ thuật Nông lâm nghiệp Tây Nguyên, hầu hết các vườn cây đều bị nhiễm bệnh với tỷ lệ thiệt hại từ khoảng 70 đến 80%. Chi cục Bảo vệ thực vật tỉnh đã phối hợp với các cơ quan chuyên môn lấy mẫu rễ, thân, lá cành của cây sầu riêng gửi về.
Trường để phân tích. Chi cục Trồng trọt và Bảo vệ thực vật tỉnh Đắk Lắk hướng dẫn người dân tiêu hủy lá thân, cành cây sầu riêng bị bệnh nặng, xử lý bằng vôi bột xung quanh gốc cây sầu riêng để không lây lan mầm bệnh, khuyến cáo bà con nông dân sử dụng các loại thuốc phòng trừ nấm.